Trong vòng 12 giờ qua, cả nước có thêm 80 ca mắc COVID-19, từ ca bệnh 3.333 cho đến ba.
Trong đó thì có 2 ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Đồng Nai.
Còn lại 78 ca mắc ghi nhận ở trong nước là tại Bắc Ninh, Vĩnh Phúc, Đà Nẵng, Bắc Giang, Hà Nội, Hòa Bình, Đắk Lắc, Điện Biên và Lạng Sơn.
Như vậy là tính đến 6 giờ sáng ngày hôm nay, Việt Nam có tổng cộng 1.981 ca mắc COVID-19 do lây nhiễm ở trong nước.
Và trong đó số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 411 ca.
Tại Hà Nội, với 40 ca lây nhiễm trong cộng đồng kể từ ngày 27 tháng 4 đến nay, Hà Nội đang là địa bàn được coi là nóng nhất trong đợt dịch thứ tư này.
Sáng nay, ngày 10 tháng 5, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội báo cáo 8 trường hợp dương tính SARS-CoV-2 mới.
Trong đó, 2 ca tại bệnh viện K cơ sở Tân Triều và 6 ca lây nhiễm.
Trong cộng đồng, Gia Lâm 5 ca, Hai Bà Trưng 1 ca.
Như vậy, trên địa bàn thành phố Hà Nội hiện nay có 3 địa điểm nóng nhất về dịch COVID-19 gồm thôn Hiệp Lộc 3, xã Hiệp Thuận, huyện Phúc Thọ có 7 ca mắc COVID-19, xã Kim Sơn Gia Lâm có 4 ca mắc COVID-19, khu vực chợ Tía, Tô Hiệu Thường Tín có 11 ca mắc COVID-19.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội khuyến cáo tất cả người dân đã từng đến khám chữa bệnh, chăm sóc người nhà, thăm bệnh nhân làm việc tại các bệnh viện được coi là ổ dịch.
Gần đây cần liên hệ sớm với cơ quan y tế.
Cụ thể, đó là những người tới Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Kim Trung từ ngày 14 tháng 4 đến nay, đến Bệnh viện K cơ sở Tân Triều từ ngày 16 tháng 4 đến nay, đi về từ huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh, đặc biệt là từ xã Mão Điền, Xuân Lâm trong thời gian từ 28 tháng 4 đến nay, hoặc người dân có các yếu tố dịch tễ liên quan.
Để chủ động phòng chống dịch COVID-19 bùng phát trên địa bàn thành phố, CDC Hà Nội vừa phát đi thông báo hỏa tốc đề nghị trung tâm y tế các quận huyện thị xã khẩn trương rà soát, xác minh và khuyến cáo cách ly tại nhà trong vòng 21 ngày kể từ ngày rời khỏi khu vực ổ dịch, lấy mẫu xét nghiệm đối với những người về từ xã Xuân Lâm và xã Mão Điền của huyện Thuận Thành trong khoảng thời gian từ ngày 28 tháng 4 đến nay.
Đối với người về từ các xã khác trên địa bàn huyện Thuận Thành, khuyến cáo tự cách ly tại nhà, hạn chế ra ngoài, hạn chế đến những khu vực đông người, theo dõi sức khỏe trong vòng 21 ngày. Với những người có biểu hiện nghi ngờ mắc bệnh, cần chuyển cách ly tại cơ sở y tế lấy mẫu xét nghiệm ngay.
Trước diễn biến nguy hiểm phức tạp của dịch COVID-19 vào ngày 9 tháng 5, UBND tp Hòa Bình đã ban hành quyết định số 1718 về việc thực hiện giãn cách xã hội từ 0 giờ ngày 10 tháng 5 năm 2021.
Cụ thể, thành phố dừng tất cả các hoạt động hội họp, các sự kiện tập trung hơn 20 người trong một phòng, không tụ tập từ 10 người trở lên ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện, yêu cầu thực hiện khoảng cách tối thiểu 2 mét giữa người với người tại các địa điểm công cộng.
Ngoài ra, hạn chế việc di chuyển của người dân đến các địa phương khác, dừng triệt để các nghi lễ tôn giáo, tín ngưỡng, thờ tự và tất cả các hoạt động văn hóa, thể thao giải trí tại các địa điểm công cộng.
Thành phố cũng tạm đình chỉ hoạt động các cơ sở kinh doanh dịch vụ trên địa bàn.
Trừ các cơ sở kinh doanh hàng hóa dịch vụ thiết yếu, tạm dừng hoạt động giao thông công cộng để hạn chế đi lại, trừ các phương tiện vận chuyển hàng hóa.
Và đối với việc tăng lễ thì cần phải tổ chức đơn giản, gọn gàng, hạn chế số người tập trung.
Chủ tịch UBND tp Hòa Bình cũng yêu cầu ngay trong đêm ngày 9 tháng 5, khẩn trương mở rộng điều tra truy vết thần tốc những trường hợp F1, lấy mẫu xét nghiệm và tiến hành cách ly tập trung các trường hợp F2 để cách ly tại nhà, chờ kết quả xét nghiệm của F1.
Và hiện Hòa Bình có 4 ca mắc COVID-19.
Vâng, thưa quý vị, còn tại Điện Biên thì Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Điện Biên vừa phát đi thông báo khẩn tìm người đến 12 địa điểm liên quan đến ca nhiễm COVID-19.
CDC Điện Biên đề nghị những người từng đến những địa điểm sẽ hiển thị trên màn hình ngay sau đây đến ngay cơ quan y tế gần nhất để được hướng dẫn khai báo y tế.
Một. Liên.
Hệ ngay với cơ quan y tế gần nhất hoặc gọi điện đến đường dây nóng để được tư vấn hỗ trợ. Trung tâm CDC Điện Biên theo số điện thoại 0915 959 074, Sở Y tế tỉnh Điện Biên theo số điện thoại 0967 971 717, Bộ Y tế theo số đường dây nóng.
Hoặc khai báo y tế trực tuyến tại trang web http tờkhaiyt.vn hoặc trên ứng dụng nCoV điện thoại thông minh.
Cài đặt ứng dụng Bluezone để được cảnh báo nguy cơ lây nhiễm COVID-19 tại địa chỉ http://bluezone.gov.vn. 4. Đề nghị.
Thực hiện nghiêm khuyến cáo 5K của Bộ Y tế. 5. Thông tin chính thức tình hình dịch COVID-19 tỉnh Điện Biên tại địa chỉ http://covid.dienbien.gov.vn hoặc kênh Zalo OA, kênh Hành chính công tỉnh Điện Biên.
Vâng thưa quý vị, trước tình hình dịch Covid-19 có diễn biến phức tạp.
Để thực hiện nghiêm túc các chỉ thị của Thủ tướng và thông báo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Lực lượng công an các tỉnh cùng với các đơn vị chức năng đã tăng cường tuần tra kiểm soát, phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Tại Hưng Yên, lực lượng công an toàn tỉnh đã xử phạt 107 trường hợp không đeo khẩu trang nơi công cộng với số tiền hơn 114 triệu đồng.
Cơ sở kinh doanh vi phạm quy định phòng chống dịch bệnh bị xử phạt hơn 60 triệu đồng.
Còn tại Ninh Bình, lực lượng công an Ninh Bình cũng đã lập biên bản xử phạt hành chính 25 trường hợp vi phạm với tổng số tiền là 45 triệu đồng.
Công an tp Huế cũng đã lập biên bản xử lý 79 trường hợp, nhắc nhở 209 trường hợp, đã ra quyết định xử phạt 6 trường hợp với tổng số tiền là 7 triệu đồng.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, nhiều địa phương trên cả nước đã phát hiện và khởi tố nhiều đường dây đưa người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Điều đáng nói là các đường dây này đều có sự tiếp tay của các đối tượng.
Trong nước như lái xe, chủ khách sạn. Các đối tượng này đều đã bị xử lý nghiêm.
Tại Đà Nẵng, hiện cơ quan công an đang tiếp tục mở rộng điều tra đường dây doanh nghiệp lợi dụng chính sách nhà nước bảo lãnh nhập cảnh Việt Nam với danh nghĩa là chuyên gia.
Và cho đến nay, công tác quản lý người nước ngoài đang được siết chặt.
Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây tại Đà Nẵng.
Điển hình ngày 20 tháng 4 vừa qua, cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 17 đối tượng.
Trong đó có 16 tài xế nằm trong đường dây tổ chức người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Các đối tượng đều cư trú tại các tỉnh phía Bắc như Ninh Bình, Hà Giang, Lạng Sơn, Thái Bình, Hà Nội.
Chỉ tính từ đầu năm đến nay, Công an Đà Nẵng đã phát hiện 16 vụ tổ chức đưa người nước ngoài nhập cảnh trái phép, khởi tố bắt giữ 55 đối tượng.
Để triệt phá được các đường dây này, bên cạnh sự nỗ lực rất lớn từ phía cơ quan công an.
Sự vào cuộc tố giác của người dân cũng hỗ trợ tích cực cho công tác điều tra.
Lực lượng công an cơ sở đã ngày đêm tuần tra kiểm soát, rồi tuyên truyền vận động.
Đặc biệt là phát động phong trào toàn dân là tham gia tố giác tội phạm, tham gia tố giác những người nước ngoài.
Nhập cảnh trái phép, vi phạm pháp luật hay là có những hoạt động mà sai mục đích nhập cảnh.
Theo Công an thành phố Đà Nẵng, không chỉ tổ chức nhập cảnh trái phép.
Các đối tượng đưa người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam với thủ đoạn.
Núp bóng chuyên gia, nhà đầu tư nhưng bản chất là trục lợi, thậm chí còn hoạt động phạm tội.
Hiện cơ quan công an đang thụ lý, mở rộng điều tra hai đường dây, tổ chức có liên quan.
Có một số dấu hiệu về cái việc lợi dụng cái chính sách trong cái vấn đề mà giải cứu cho công dân.
Hoặc là cho những người mà nước ngoài mà nhập cảnh theo đúng diện, theo diện chuyên gia.
Nhưng thực tế ra là lợi dụng chính sách này để đưa một số người là không thuộc cái diện.
Được nhập cảnh vào Việt Nam. Đà Nẵng hiện đang có 6.233 người nước ngoài đang lưu trú.
Để kiểm soát chặt chẽ công tác quản lý người nước ngoài, công an các quận huyện.
Đặc biệt là lực lượng cảnh sát khu vực đã tăng cường việc rà soát từng cơ sở lưu trú.
Quản lý từng hộ dân, khu phố với phương châm đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Lực lượng công an chúng tôi cũng đã xác định đây là một cái địa bàn mà nơi mà các đối tượng nhập cảnh trái phép.
Cũng như số tạm trú không đúng quy định thì tiến hành tổ chức phối hợp với công an các phường và.
Các lực lượng tổ dân phố cũng như là lực lượng tuần tra 8394 tiến hành để tổ chức tuyên.
Truyền vận động, đồng thời là cũng đi kiểm tra trực tiếp các cơ sở lưu trú để đề phòng trường hợp các.
Đối tượng nhập cảnh trái phép lưu trú ở những nơi này. Dịch Covid-19 trên thế giới và trong nước.
Vẫn đang diễn biến phức tạp, hoạt động quản lý người nhập cảnh vẫn còn một số kẽ hở. Công tác.
Quản lý cần được siết chặt hơn nữa để phòng ngừa có hiệu quả khi nguồn bệnh xâm nhập từ bên ngoài vào.
Việt Nam luôn hiện hữu. Vâng, và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online ngày 10 tháng 5 của.
Truyền hình Công an Nhân dân. Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các thông tin đáng chú ý khác.
Sẽ có trong chương trình An ninh toàn cảnh.